Vào tối qua ngày 21 tháng 11, tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng và các đơn vị có liên quan.
Đã tổ chức lễ đón cán bộ nhân viên Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 của Việt Nam hoàn thành nhiệm vụ về nước đợt.
Ngày 1 tháng 10 năm 2018, Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 lên đường làm nhiệm vụ.
gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Sau một năm, các cán bộ chiến sĩ đã hoàn thành tốt nhiệm vụ trong chăm sóc sức khỏe cho lực lượng.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại địa phương.
Bên cạnh đó, các cán bộ chiến sĩ cũng tích cực tham gia giao lưu văn hóa thể thao, giúp đỡ người dân địa phương.
Tạo ấn tượng tốt đẹp về người chiến sĩ Việt Nam trong mắt cộng đồng quốc tế.
Trước ngày lên đường về nước, Liên Hợp Quốc cũng đã trao tặng Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 của Việt Nam.
Huy chương vì sự nghiệp gìn giữ hòa bình.